Tuần lễ văn hóa du lịch Lý Sơn lần thứ nhất với chủ đề Lý Sơn một truyền thống một bản sắc sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7.
Cùng nhiều hoạt động văn hóa thể thao du lịch ý nghĩa.
Tuần lễ văn hóa du lịch lần đầu tiên này sẽ có nhiều hoạt động độc đáo như trưng bày chuyên đề Lý Sơn di sản văn hóa biển đảo.
Xác lập kỷ lục Việt Nam số người hát quốc ca, tạo hình lá cờ Tổ quốc nhiều nhất trên biển, Liên hoan Phượt Fest Lý Sơn.
Chương trình nghệ thuật mang nét đặc trưng biển đảo Lý Sơn như sân khấu hóa lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Tái hiện không gian lễ hội và đua thuyền tứ linh.
Hiện tuyến vận tải Sa Kỳ Lý Sơn có 12 tàu cao tốc và siêu tốc, đủ khả năng vận chuyển du khách tham quan đảo.
Và tham dự tuần lễ văn hóa du lịch Lý Sơn.
Trên đảo hiện đầy đủ các phương tiện bảo đảm phục vụ nhu cầu đi lại tham quan trên đảo cho khoảng 3.000 người một ngày.